Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa công bố hiện trạng rừng toàn quốc năm 2019.
Theo đó, đến ngày 31 tháng 12 năm 2017, diện tích rừng trên toàn quốc đạt hơn 14,4 triệu hectare.
Trong đó rừng tự nhiên có khoảng 10,23 triệu hectare, rừng trồng hơn 4 triệu hectare.
Sau khi công bố hiện trạng rừng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu Tổng cục Lâm nghiệp.
Thiết lập cơ sở dữ liệu tài nguyên rừng quốc gia theo quy định tại quyết định số 143.
Về ban hành quy chế quản lý và sử dụng hệ thống thông tin quản lý ngành lâm nghiệp.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương giao Ủy ban nhân dân các cấp huyện xã.
Thực hiện trách nhiệm quản lý nhà nước về bảo vệ và phát triển rừng theo quy định.
Các tỉnh sử dụng số liệu hiện trạng rừng để ra soát, điều chỉnh quy hoạch, kế hoạch bảo vệ.
Và phát triển rừng hàng năm, làm cơ sở để cập nhật diễn biến rừng các năm tiếp theo.
Đối với các địa phương có diện tích rừng tự nhiên giảm trong năm hai nghìn hai mươi.
Cần làm rõ nguyên nhân, xem xét trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan theo quy định.